Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước, Chính phủ, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tới dự buổi lễ có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban, bộ ngành, đoàn thể Trung ương và thành phố Hà Nội.
Các cán bộ lão thành cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lao động, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các tướng lĩnh, cựu chiến binh, các đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng và đông đảo nhân dân thủ đô Hà Nội.
Với lòng biết ơn vô hạn, các đại biểu đã dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ các bậc cách mạng tiền bối.
Các anh hùng liệt sĩ và đồng chí đồng bào đã hy sinh, cống hiến vì nền độc lập, tự do, thống nhất đất nước.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi đến các mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, các đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ.
Người có công với cách mạng trong cả nước, lời thăm hỏi ân cần, những tình cảm sâu nặng và lòng biết ơn sâu sắc.
Tổng Bí thư khẳng định, trong suốt hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước, nhân dân ta với tinh thần yêu nước nồng nàn, khát vọng độc lập tự chủ.
Đã đoàn kết một lòng, không quản gian khổ hy sinh, kiên cường đấu tranh chống giặc ngoại xâm, bảo vệ vững chắc nền độc lập tự do.
Sự thống nhất toàn vẹn chủ quyền lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong các cuộc đấu tranh vì độc lập tự do và tiền đồ tươi sáng của đất nước, vì cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Hàng triệu người con ưu tú của dân tộc đã hiến dâng tuổi thanh xuân, sẵn sàng xả thân cho Tổ quốc, dũng cảm chiến đấu.
Anh dũng hy sinh hoặc mang thương tật suốt đời.
Máu đào và sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ đã tô thắm lá cờ cách mạng vẻ vang để đất nước ta nở hoa độc lập, kết trái tự do.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư kêu gọi toàn thể đồng chí, đồng bào, chiến sĩ cả nước tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện tốt tư tưởng Hồ Chí Minh về công tác thương binh liệt sĩ, chăm lo tốt hơn nữa thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Coi đây vừa là đạo lý, vừa là bổn phận, trách nhiệm và tình yêu thương đồng chí, đồng bào của mỗi con người Việt Nam.
Sự hy sinh to lớn của các bậc cách mạng tiền bối, các anh hùng liệt sĩ, thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công.
Mãi mãi được ghi trong trái tim mỗi người Việt Nam, là nguồn lực tinh thần quý báu, là sức mạnh để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế, xây dựng phát triển bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam muôn vàn yêu quý.